Những ngày qua trên địa bàn huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang, nhiệt độ giảm mạnh, có nơi xuống 10 độ C.
Ban đêm có thể giao động từ 4 đến 5 độ C.
Trước diễn biến bất thường của thời tiết, Ủy ban nhân dân huyện Mèo Vạc đã chỉ đạo các phòng ban chuyên môn.
Các xã thị trấn tăng cường tuyên truyền thực hiện các biện pháp phòng chống đói rét cho vật nuôi.
Như tăng lượng thức ăn tinh, thức ăn dự trữ, che chắn hệ thống chuồng trại, tiêu độc khử trùng.
Nhằm bảo đảm an toàn cho đàn gia súc.
Đây là buổi hỗ trợ phát bản miễn phí cho những hộ thuộc diện gia đình khó khăn.
Trong xã Pả Vi, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Mỗi gia đình được phát 7 mét bạt với khổ rộng 2 mét, tương đương 14 mét vuông.
Để che chắn giữ ấm cho đàn gia súc.
Hàng năm, nhờ có sự quan tâm hỗ trợ của xã mà các gia đình thuộc diện nghèo ở nơi đây.
Đã có bạt để che chắn chuồng trại, tránh rét cho đàn gia súc của gia đình.
Hàng năm nhờ có sự hỗ trợ của xã về mặt kỹ thuật giúp che chắn.
Chuồng trại cũng như cấp phát bạt miễn phí mà gia đình tôi đã chống rét cho trâu bò.
Một cách hiệu quả và bảo vệ được số lượng đàn gia súc của gia đình.
Trong những đợt rét đậm rét hại.
Trước cái sự khắc nghiệt của thời tiết như vậy thì cấp ủy chính quyền cũng đã có những cái biện pháp.
Để hướng dẫn nhân dân phòng chống đói rét cho đàn gia súc.
Đối với công tác phòng chống đói cho gia súc thì hướng dẫn bà con là dự trữ thức ăn.
Ủ chua thức ăn và dự trữ cả thức ăn thô và thức ăn tinh.
Khi nhiệt độ thời tiết xuống gần 0 độ C.
Đồng thời xảy ra hiện tượng sương mù, sương muối và đóng băng.
Thì hầu hết các loại cỏ cho đàn gia súc đều sẽ chết.
Vì thế, xã Pả Vi đã hướng dẫn cho bà con dùng loại cỏ va 06.
Một loại cỏ có hàm lượng dinh dưỡng cao để ủ chua dự trữ thức ăn cho gia súc.
Đảm bảo sao cho mỗi con trâu bò có từ 50 đến 70 kg thức ăn thô.
Xanh trở lên và 3 đến 5 kg tinh bột trên một ngày.
Gia đình ông Vàng Pả Sùng đã được cán bộ nông nghiệp xã hướng dẫn.
Cụ thể công việc cần phải làm để bảo vệ đàn gia súc. Hàng năm gia đình tôi luôn chú trọng việc che.